Đây đang là thời điểm bắt đầu cho mùa du lịch tàu biển quốc tế Hạ Long.
Nhằm kịp thời phục vụ cho mùa du lịch tàu biển 2018-2019.
Chủ đầu tư cùng các đơn vị nhà thầu thi công đang nỗ lực hoàn thành cảng tàu khách quốc tế Hòn Gai trong tháng 10 năm 2015.
Cảng tàu khách quốc tế Hòn Gai xây dựng tại vị trí sông Cửa Lục.
Được đầu tư theo phương thức đối tác công tư, có tổng vốn hơn 1 tỷ đồng.
Trong đó vốn ngân sách tỉnh đầu tư 300 tỷ đồng để triển khai cầu dẫn.
Còn hạng mục cầu cảng, nhà ga hành khách được xã hội hóa.
Hiện tại, cầu dẫn dài 706 m, rộng 11,5 m đã cơ bản được hoàn thành.
Các đơn vị nhà thầu đang hoàn thiện phần hệ thống chiếu sáng và lan can an toàn.
Việc đưa cảng tàu khách quốc tế Hòn Gai vào hoạt động chắc chắn sẽ tạo điều kiện nâng cao chất lượng dịch vụ.
Và thu hút khách du lịch tàu biển hơn nữa đến với Hạ Long, Quảng Ninh.